Công an thành phố Hà Nội cho biết thời gian qua đã phát hiện nhiều cá nhân nhận được đường dẫn, website, ứng dụng, giao dịch sử dụng công cụ truyền thông quảng bá cho các sản phẩm dịch vụ của các đối tượng trên mạng xã hội để giao dịch mua bán chứng khoán với mục đích huy động vốn của các nhà đầu tư, sau đó chiếm đoạt tiền.
Theo đó, phương thức hoạt động các đối tượng hướng dẫn đề nghị cá nhân truy cập vào các đường link lừa đảo để thực hiện các dịch vụ chuyển tiền nhiều ngân hàng. Sau khi cá nhân truy cập vào đường link sẽ mở ra giao diện giống với giao diện của tổ chức, các công ty chứng khoán để mua bán các mã chứng khoán. Sau khi chuyển tiền đến các tài khoản ngân hàng chỉ định, nhà đầu tư không rút được tiền từ tài khoản đã đăng ký trên giao diện giao dịch chứng khoán, giả mạo và bị mất tiền.
Việc huy động vốn này được thực hiện dưới hình thức hợp đồng hợp tác kinh doanh có dấu hiệu hoạt động.
Quản lý quỹ và quản lý danh mục đầu tư chứng khoán mà không được Ủy ban Chứng khoán Nhà nước cấp phép quản lý giám sát theo quy định của pháp luật về chứng khoán.
Nhà đầu tư có thể gặp rủi ro khi có tranh chấp xảy ra mà không được pháp luật về chứng khoán bảo vệ quyền và lợi ích của mình.
Mới đây, trong quá trình thực hiện nhiệm vụ tại khu vực xóm Nà Khoang, thị trấn Trà Lĩnh, huyện Trùng Khánh của tỉnh Cao Bằng, tổ công tác phòng cảnh sát môi trường công an tỉnh Cao Bằng đã phát hiện một xe ô tô.
Biển kiểm soát 11A 63317 đang dừng đỗ bến có biểu hiện nghi vấn vận chuyển hàng hóa không rõ nguồn gốc xuất xứ.
Tiến hành làm việc với người điều khiển phương tiện sinh năm 1989, trú tại thị trấn Trà Lĩnh, huyện Trùng Khánh, tỉnh Cao Bằng, phát hiện trên xe chở theo 10 bao tải dứa.
Bên trong có chứa đuôi trâu đông lạnh có trọng lượng là 200 kg, không có giấy tờ chứng minh nguồn.

Đã phát hiện và tiến hành đưa người, phương tiện và tang vật về phòng cảnh sát môi trường công an tỉnh để tiếp tục xác minh làm rõ.
Thưa quý vị, theo thống kê của 10 tháng đầu năm 2022, nhà mặt phố, biệt thự, chung cư đều có nhu cầu tìm kiếm tăng mạnh so với cùng kỳ năm trước.
Dù vậy, thanh khoản thị trường thì vẫn đang ở mức thấp.
Nguyên nhân chính thì được cho là giá nhà ở hiện nay đang bị đẩy lên quá cao, khiến cho việc quyết định mua và bán nhà của người dân trở nên khó khăn hơn.
Và sau đây mời quý vị cùng theo dõi phóng sự.
Theo số liệu thống kê của Sở Xây dựng Hà Nội, đến hết quý 3 năm 2022, giao dịch bất động sản trên thị trường Hà Nội trầm lắng hơn cuối năm 2021.
Ước lượng giao dịch trên thị trường chỉ đạt khoảng 10% lượng chào bán với hơn 600 giao dịch.
Bất chấp chiều hướng giảm của nhu cầu mua, mức giá.
Bất động sản vẫn tăng nhẹ so với quý 2 2022, mức tăng từ 1 đến 11%. Hiện tại thì giá chung cư đó vẫn đang rất là nóng và vẫn.
theo các chuyên gia nguyên nhân của thực trạng trên là do lượng sản phẩm trào bán giá thị trường ít
Theo các chuyên gia, nguyên nhân của thực trạng trên là do lượng sản phẩm chào bán ra thị trường ít, chính sách tín dụng siết chặt, giá nguyên vật liệu tăng, đẩy giá thành sản phẩm bất động sản quá cao so với nhu cầu của khách hàng.
Bên cạnh đó, các ngân hàng thương mại đã bắt đầu điều chỉnh tăng lãi suất cho vay mua.
Từ mức là 8% một năm lên mức 11 đến 13% một năm sau khi tăng lãi suất huy động.
Điều này đã tác động rất mạnh đến tâm lý người dân, nhà đầu tư và các doanh nghiệp bất động sản. Việc kiểm soát tín dụng nó khiến cho việc tiếp cận các nguồn vốn tín dụng nó rất là khó. Kể cả cái việc chúng ta mua để ở cũng không phải dễ. Nên là để bảo người ta mua thứ cấp thì người ta có thể trả tiền ngay để mua được cũng không dễ một chút nào cả. Nên là vô hình chung là kiểm soát tín dụng cộng với cả cái nguồn cung nó nhỏ giọt tác động, nó ảnh hưởng rất là lớn đến cái gọi là cái mặt bằng giá trong.

Như vậy chứng tỏ là nó đang còn cần một cái quá trình điều chỉnh để từ đó đem lại cái hiệu quả cao hơn.
Trên cơ sở đó để đảm bảo cái vốn vay trung và dài hạn của nền kinh tế.
Nói chung cũng như là trong lĩnh vực bất động sản nói chưa riêng nó lành mạnh và phù hợp.
Thực tế cho thấy có thể nói rằng là giá nhà ở tại Việt Nam thì đang dần trở nên phi lý.
So với thực tế. Vì vậy, để có thể kéo giá nhà ở về đúng giá trị thực thì cần có những giải pháp.
Phù hợp và tháo gỡ được những nút thắt của thực trạng trên.
Tại phiên chất vấn Quốc hội gần đây, Bộ trưởng Bộ Xây dựng Nguyễn Thanh Nghị cũng đã thừa nhận về.
Sự lệch pha cung cầu, cơ cấu sản phẩm chưa phù hợp với đại đa số nhu cầu của thị trường.
Do đó, thời gian tới, Bộ Xây dựng sẽ tiếp tục có những giải pháp nhằm tạo động lực để các địa phương.
Và doanh nghiệp tham gia phát triển phân khúc nhà ở cho người thu nhập thấp nói chung, nhà.
Hội và công nhân nói riêng. Với các giải pháp đồng bộ về pháp luật, sửa đổi điều chỉnh pháp luật để thu hút phát triển nhà.
Xã hội, đặc biệt là thực hiện cái đề án phát triển 1 triệu căn nhà ở xã hội mà Bộ Xây dựng đang trình.
Thủ tướng Chính phủ xem xét phê duyệt sẽ đảm bảo cái giá nhà xã hội sẽ phù hợp hơn với thu nhập của người dân.
Để ổn định thị trường bất động sản, ngăn chặn và xóa bỏ tình trạng bong bóng và giá ảo, theo các chuyên.
Ra cần phải tháo gỡ nút thắt về nguồn cung.
Đặc biệt là phân khúc nhà ở dành cho người thu nhập thấp. Giải pháp duy nhất là chúng ta phải cải cách thuế bất động sản. Nếu tất cả là bất động sản làm ra để bán phục vụ con người, nếu chúng ta làm được 100% như thế thì chắc chắn là thị trường bất động sản nó về giá trị thật. Chúng ta cần phải có một cái quá trình tái cấu trúc với.
Mà trong đó ấy, đặc biệt là chúng ta quan tâm đến cái lĩnh vực nhà ở giá rẻ, nhà ở xã hội.
Cái lĩnh vực này là lĩnh vực cần thiết phát triển để đáp ứng cái nhu cầu bình thường của mọi người dân trong xã hội.
Việc cải cách thuế bất động sản bỏ khung giá đất được nhận định sẽ giúp xác định giá đất sát với thị trường.
Tránh tình trạng tiêu cực, sốt đất ảo. Cùng với đó, cần công khai thông tin về giá để cân bằng ổn định về giá thị trường.
Đặc biệt có chế tài xử lý nghiêm những hành vi đầu cơ, lướt sóng, tạo giá ảo về đất, gây nhiễu loạn thị trường đất đai.
Tiếp theo mời quý vị cùng điểm qua những tin tức kinh tế nổi bật trong nước trong 24 giờ qua.
Ngân hàng Nhà nước vừa có công văn số gửi các tổ chức tín dụng, chi nhánh ngân hàng nước ngoài về việc tăng trưởng tín dụng năm hai nghìn hai mươi.
Theo đó, đơn vị này yêu cầu các tổ chức tín dụng còn hạn mức tăng trưởng tín dụng.
Chủ động cân đối điều hòa nguồn vốn, tỷ lệ đảm bảo an toàn, tích cực giải ngân tín dụng vào các lĩnh vực sản xuất kinh doanh.
Ngân hàng Nhà nước đặc biệt nêu rõ các lĩnh vực ưu tiên như nông nghiệp, nông thôn, xuất khẩu, doanh nghiệp nhỏ và vừa.
Công nghiệp hỗ trợ, doanh nghiệp ứng dụng công nghệ cao và các lĩnh vực là động lực tăng trưởng của nền kinh tế theo chủ trương của chính phủ.
Năm nay, chương trình Black Friday được diễn ra từ khá sớm và kéo dài.
Nhiều cửa hàng giảm giá 30% hay giảm sâu tới 90%.
Cùng với đó kết hợp với tháng khuyến mại tập trung quốc gia, tại nhiều trung tâm thương mại, siêu thị đều tràn ngập các chương trình khuyến mại.
Các gian hàng thời trang đều đã áp dụng giảm giá với mức phổ biến từ 10 đến 50%, thậm chí nhiều hệ thống siêu thị giảm giá 65% so với nhiều hàng hóa thiết yếu.
Theo Bộ Công Thương, tuần lễ thương mại điện tử quốc gia sẽ được tổ chức từ ngày 28 tháng 11 đến ngày 4 tháng 12.
Chương trình 60 giờ ngày mua sắm trực tuyến.
Việt Nam sẽ diễn ra từ 0 giờ ngày 2 tháng 12 đến 12 h ngày 4 tháng 12.
Chương trình sẽ diễn ra với các ưu đãi khuyến mại sản phẩm, dịch vụ từ nhiều doanh nghiệp sản xuất, phân phối.
Năm nay, Bộ Công Thương sẽ kết hợp với nền tảng TikTok giới thiệu hashtag Only Friday 2024.
Khuyến khích người dùng thực hiện video chia sẻ kinh nghiệm mua sắm, giới thiệu các sản phẩm chất lượng, các chương trình khuyến mại hấp dẫn.
Thưa quý vị, du lịch mạo hiểm là một trong những xu hướng.
Du lịch phát triển nhanh nhất trên thế giới.
Trong đó thì loại hình du lịch chinh phục các đỉnh núi cao đang rất phát triển.
Không chỉ giúp du khách có cơ hội khám phá trải nghiệm vẻ đẹp của thiên nhiên mà chính người dân địa phương cũng sẽ được hưởng lợi.
Và thời gian gần đây thì tour du lịch mạo hiểm leo núi luôn thu hút du khách, đặc biệt là các bạn trẻ.
Và câu chuyện này tại thị xã Sapa của tỉnh Lào Cai cũng sẽ khép lại bản tin kinh tế và tiêu dùng của chúng tôi ngày hôm nay.
Kính chào tạm biệt quý vị.
7 giờ sáng, nhiều du khách đến từ nhiều vùng miền đã có mặt tại chân núi Phan Xipang để ghép đoàn leo núi.
Trước khi xuất phát, du khách sẽ được cùng nhau khởi động, kiểm tra lại toàn bộ trang phục cũng như phụ kiện thiết yếu như gậy trekking, bình nước cá nhân, đèn pin.
Các porter chuẩn bị lương thực, thực phẩm, thuốc men cho cả đoàn khách.
Đây là các khâu chuẩn bị kỹ lưỡng để đảm bảo cho một chuyến đi an toàn.
Vâng thưa quý vị, đến với vùng biên viễn trong thời điểm này.
Sẽ thật đáng tiếc nếu như quý vị không trải nghiệm tour leo núi để khám phá vẻ đẹp thiên nhiên và sự hùng vĩ của cảnh quan.
Trong đó, chinh phục đỉnh núi Phan Xipang sẽ không chỉ mang lại cho quý vị một cảm xúc mới lạ, đặc biệt mà còn tạo nên một nét mới và riêng có cho các tour du lịch khi đến với Sapa.
Có nhiều tour để lựa chọn như leo núi một ngày, 2 ngày hoặc tour 3 ngày 2 đêm.
Du khách sẽ có những trải nghiệm rất khác biệt với hệ thực vật đa dạng.
Tuyến đường leo núi với địa hình chính là đường mòn xuyên rừng.
Cùng những đoạn leo dốc cao, hành trình vì thế cũng trở nên hấp dẫn hơn đối với mỗi du khách.
Sau dịch Covid-19, khách du lịch đến với Sapa ngày càng nhiều, góp phần giúp bà con địa phương có thêm thu nhập để trang trải cuộc sống từ việc làm poster và hướng dẫn khách leo núi.
Đây là tín hiệu tích cực, tuy nhiên cũng kéo theo nhiều vấn đề đáng quan tâm như bảo đảm an toàn cho cả đơn vị lữ hành và du khách.
Để tham gia cái chương trình du lịch leo núi này.
Thì yếu tố đầu tiên kiên quyết là phải có sức khỏe.
Thứ hai là vì chúng ta theo một cái chương trình du lịch leo núi mạo hiểm như thế này.
Thế nên là yếu tố an toàn được công ty tôi đặt lên hàng đầu.
Trong quá trình đi tour thì những cái đường mà chúng tôi cho khách du lịch đi trekking thì đều đã có.
Tức là người trong bộ phận của công ty đi check đường trước để đảm bảo cho sự an toàn của khách hàng.
Thứ hai đó là về.
Có chuẩn bị những cái vật dụng y tế để có thể sơ cứu cho khách hàng.
tính đến tháng mười một năm hai nghìn hai mươi hai
Năm 2022, Lào Cai đón hơn 4 triệu lượt khách.
Trong đó riêng
Đón khách leo núi là 4.682 khách.
Đây là con số ấn tượng kể từ sau dịch Covid.
Nhu cầu rèn luyện sức khỏe được mọi người quan tâm nhiều hơn.
Và các tour leo núi cũng vì thế mà tăng cao.
Trong thời gian gần đây.
Thì các bạn trẻ ngày càng có xu hướng là họ thích tham gia các cái hoạt động du lịch.
Mà nó kết hợp với thể thao.
Cái điểm hấp dẫn của nó ấy.
Là nó giúp cho người ta không bị nhàm chán.
Bởi vì nếu như mà mình chỉ đi du lịch không thôi.
Thì mình sẽ dễ bị nhàm chán bởi những cái cảnh ở các cái nơi có thể nó cũng giống nhau.
Nhưng mà khi mà có thêm các hoạt động vào.
Thực sự là rất là thú vị.
Và hơn nữa là địa hình ở mỗi cái khu vực thì nó cũng khác nhau.
Và cái điều đấy thì nó cũng làm hấp dẫn cho các bạn trẻ nhiều hơn.
Có thể thấy du lịch leo núi đã và đang ngày càng phát triển.
Góp phần giúp người dân bản địa nâng cao nhận thức.
Chuyển dần từ làm nông nghiệp sang phát triển du lịch dịch vụ.
Nâng cao nhận thức về bảo vệ tài nguyên, môi trường sinh thái.
Giữ gìn bản sắc văn hóa dân tộc.
Vào ngày hôm qua, cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Hòa Bình.
Đã ra quyết định khởi tố vụ án hình sự vi phạm quy định về quản lý đất đai.
Xảy ra tại Ủy ban nhân dân huyện Mai Châu, tỉnh Hòa Bình.
Đồng thời ra quyết định khởi tố bị can, bắt tạm giam.
Và tiến hành khám xét nơi ở, nơi làm việc.
Đối với nguyên Chủ tịch Ủy ban nhân dân huyện Mai Châu.
Hà Công Thể và các bị can có liên quan.
Các bị can gồm Hà Công Thẻ sinh năm 1961.
Nguyên Chủ tịch Ủy ban nhân dân huyện Mai Châu.
hai hà công thỉnh sinh năm một nghìn chín trăm năm mươi tám
Nguyên trưởng phòng Tài nguyên và Môi trường huyện Mai Châu.
Khà Văn Thảnh sinh năm 1975.
Trưởng phòng Tài nguyên và Môi trường huyện Mai Châu.
Trần Ngọc Sơn sinh năm 1964.
Chuyên viên phòng Tài nguyên và Môi trường huyện Mai Châu.
Cơ quan điều tra xác định năm hai nghìn.
Phòng Tài nguyên và Môi trường huyện Mai Châu đã tham mưu cho ông Hà Công Thẻ.
Thời điểm đó là Chủ tịch Ủy ban nhân dân huyện.
Ký ban hành quyết định thu hồi khoảng 1,5 triệu m hai đất nông nghiệp.
Tại xã Xăm Khỏe không thuộc các trường hợp thu hồi đất.
Và ký ban hành quyết định cho thuê 2,3 triệu m hai đất.
Để thực hiện dự án trồng rừng gắn với phát triển kinh tế đa dạng.
Và du lịch nông nghiệp bền vững.
Vi phạm quy định về điều kiện, đối tượng, thẩm quyền cho thuê đất rừng.
Vào khoảng 11 giờ 50 phút trưa nay.
Tại khu vực phố Hoàng Hoa Thám, phường Thụy Khuê, quận Tây Hồ, thành phố Hà Nội.
Đã xảy ra vụ án mạng thương tâm.
Nạn nhân là một nữ giới sinh năm 1970 bán hàng nước tại địa chỉ trên.
Theo thông tin từ người dân chứng kiến vụ việc.
Bất ngờ thấy nạn nhân la hét rồi nằm gục trước cửa nhà số 4.
Hung thủ gây án xong đã vứt con dao cạnh chậu cây cảnh rồi tẩu thoát.
Ngay khi nhận được tin báo, lực lượng công an đã tổ chức khám nghiệm hiện trường.
Lấy lời khai nhân chứng để điều tra nguyên nhân vụ việc.
Được biết nạn nhân do mất máu đã tử vong sau đó.
Hiện cơ quan công an đang áp dụng các biện pháp nghiệp vụ.
Giáo giết truy bắt đối tượng gây án.
Ủy ban nhân dân huyện Sông Hinh, tỉnh Phú Yên vừa tổ chức cưỡng chế thi hành quyết định xử phạt hành chính.
Đối với Nay Blang, còn gọi là Ma Tương Oi Rông, trú tại xã E Lâm, huyện Sông Hình.
Đây là việc làm được đông đảo bà con buôn làng đồng tình ủng hộ.
Mặc dù Tin lành Đấng Christ Tây Nguyên là một tổ chức bất hợp pháp không được nhà nước công nhận.
Nhưng từ năm 2019 đến nay, mà Tường đã có hành vi tham gia tin lành Đấng Christ Tây Nguyên.
Phân biệt đối xử, kỳ thị gây chia rẽ khối đại đoàn kết dân tộc, chia rẽ tôn giáo, xâm phạm lợi ích của nhà nước.
Chính quyền địa phương đã nhiều lần vận động nhắc nhở nhưng Ma Tương không chấp hành.
Ma Tương thường xuyên sử dụng nhà riêng lôi kéo tụ tập nhóm họp nhiều người.
Kích động dụ dỗ người khác theo tin lành đấng Christ Tây Nguyên.
Mà Tường còn cung cấp các thông tin sai sự thật cho các cá nhân tổ chức ở nước ngoài, gây mất an ninh trật tự trên địa bàn.
Thưa quý vị.
Vụ ngộ độc tập thể ở trường iSchool Nha Trang, tỉnh Khánh Hòa đã một lần nữa khiến nhiều phụ huynh có con học bán trú hết sức lo lắng.
Làm thế nào để bữa ăn của học sinh được an toàn là điều mà cả xã hội đang quan tâm.
Trong đó thì việc giám sát việc thực hiện các quy chế, quy định về an toàn bếp ăn trường học được xem là rất quan trọng.
Bởi chỉ cần sai sót ở một khâu nào đó thì nguy cơ mất an toàn vệ sinh thực phẩm sẽ xảy ra, ảnh hưởng rất nặng nề.
Ghi nhận sau đây của truyền hình Công an Nhân dân.
Trường mầm non Quang Trung, quận Hà Đông, tại khu vực giao nhận thực phẩm.
Ngoài nhân viên y tế, ban giám hiệu nhà trường, kế toán còn có đại diện hội phụ huynh có mặt để kiểm tra thực phẩm ngay từ khâu giao nhận.
Hội Cha mẹ học sinh đã lên một cái kế hoạch kiểm tra hàng ngày vào các từng lớp một, mỗi một.
Sáng 7 rưỡi là từng lớp cử một phụ huynh lên trên này nhận kiểm tra tất cả những về thực phẩm để nhận về cho các cháu.
Nhà trường cũng cho biết.
Ngay từ đầu năm học đã xây dựng kế hoạch chăm sóc nuôi dưỡng, trong đó chú trọng khâu giao nhận thực phẩm, truy xuất nguồn gốc thực phẩm.
Khi mà có cái vụ việc xảy ra thì mình lại càng phải thắt chặt hơn.
Và mình cùng tất cả các cái ban ngành là mình cùng phải phối hợp vào để mình kiểm tra giám sát cái an toàn thực phẩm.
Và cái thực phẩm mà đưa đến trường mình, cái nguồn thực phẩm ấy, cái nguồn nguồn của cái gốc thực phẩm về cái ký kết thực phẩm đấy là mình cũng phải rà soát cho chặt chẽ hơn nữa.
Tháng 5 thì quận cũng đã chỉ đạo phòng y tế, phòng giáo dục đi kiểm tra 100% các bếp ăn bán trú ở các trường trên địa bàn quận.
Thế và trong cái thời điểm này thì chúng tôi sẽ đi rà soát, tiếp tục rà soát các cái bếp ăn của các trường mầm non, tiểu học và trung học cơ sở trên địa bàn.
Và thường xuyên nhắc nhở, chấn chỉnh các nhà trường về các quy trình như là các hồ sơ mua bán thực phẩm, các bước giao nhận cũng như là các khâu chế biến.
Và đặc biệt là phải đảm bảo các cái quy trình trong cái bếp ăn.
Hiện toàn thành phố Hà Nội có 4.350 bếp ăn bán trú trường học.
Cũng từ đầu năm đến nay, toàn thành phố đã thành lập hơn 900 đoàn thanh kiểm tra, giám sát an toàn thực phẩm.
Với 4.493 bếp ăn tập thể trường học và bếp ăn bán trú khu công nghiệp xử lý vi phạm hành chính 10 cơ sở với số tiền phạt là 132 triệu đồng.
Đặc biệt, trong năm 2022, Hà Nội tập trung kiểm soát bếp ăn tập thể trường học tại 5 quận, 5 huyện.
Với 215 trường trọng tâm truy xuất nguồn gốc thực phẩm.
Các nhà trường trên địa bàn thành phố thì cũng là thực hiện rất là nghiêm túc về vấn đề an toàn thực phẩm.
Nhưng quá trình kiểm tra thì cũng còn một số những cái nhà trường còn một số những cái lỗi mắc như là các cái cửa sổ hoặc là cửa ra vào.
Một số đơn vị cũng chưa có cái lưới chắn côn trùng thì tôi yêu cầu phải khắc phục ngay.
Thứ hai là một số những người tham gia chế biến.
Do quá trình tham gia thì chúng tôi kiểm tra vẫn còn có những người đeo đồ trang sức.
Chúng tôi cũng yêu cầu là phải không được dùng đeo đồ trang sức khi tham gia chế biến thực phẩm.
Hiện Hà Nội là một trong 9 tỉnh thành phố thực hiện thanh tra chuyên ngành an toàn thực phẩm ở cấp cơ sở.
Thời gian tới, Hà Nội dự kiến triển khai hoạt động diễn tập điều tra về ngộ độc, về truy xuất nguồn gốc, không để xảy ra sự cố mất an toàn thực phẩm trong trường học.
Tiếp theo mời quý vị cùng theo dõi các tin tức đáng chú ý khác.

Kim Thảo xin kính chào quý vị đang theo dõi bản tin nhịp sống 24 trên 7.
Kính thưa quý vị, liên quan đến phiên tòa xét xử vụ án bạo hành bé gái 8 tuổi dẫn đến tử vong.
Chiều tối nay ngày 25 tháng 11, Tòa án Nhân dân tp Hcm đã đưa ra phán quyết và tuyên án tử hình đối với bị cáo Nguyễn Võ Quỳnh.
Sinh năm 1995, quê ở Gia Lai, về hai tội đó là giết người và hành hạ người khác.
Bị cáo Nguyễn Kim Trung Thái, sinh năm 1985, cha đẻ bé A, bị tuyên 8 năm tù cho cả hai tội danh hành hạ người khác và che giấu tội phạm.
Theo đại diện Viện Kiểm sát, qua hồ sơ chứng cứ và diễn biến phiên tòa đủ cơ sở khẳng định.
Bị cáo Nguyễn Võ Quỳnh Trang và Nguyễn Kim Trung Thái cùng phạm tội.
Trong đó, hành vi phạm tội của bị cáo Nguyễn Võ Quỳnh Trang là đã xâm phạm tính mạng, sức khỏe, danh dự, nhân phẩm và tính mạng của người khác.
Đặc biệt là phạm tội đối với trẻ em, nhẫn tâm, phạm tội quyết liệt.
Viện kiểm sát nhận thấy bị cáo không còn khả năng cải tạo giáo dục.
Hành vi của hai bị cáo Thái và Trang gây bất bình trong nhân dân, bị dư luận xã hội lên án, cần phải xử lý nghiêm trước pháp luật.
Ở bệnh viện. Cũng muốn xem là bằng tất cả những cái công cụ về pháp luật, bằng tất cả những cái tình cảm đối với cháu bé.
Và muốn xem tận mắt cái phiên tòa. Thứ nhất là xem các cái bên tranh tụng với nhau.
Thứ hai là xem cái phán quyết của tòa án dựa trên cơ sở pháp luật.
Nó có tính chất giáo dục, răn đe và đặc biệt là khơi dậy trong cộng đồng cái ý thức bảo vệ đối với trẻ em.
Chống bạo hành gia đình.
Theo tôi thì mức hình phạt mà Viện Kiểm sát Nhân dân Thành phố Hồ Chí Minh đề nghị là nó phù hợp với lại là quy định của pháp luật.
Và cũng tương thích với cái hành vi mà hai bị cáo này đã gây ra đối với đứa trẻ.
Tôi nghĩ rằng với cái hình phạt này là đủ để răn đe và phòng ngừa tội phạm mới.
Trong xã hội thì cái việc bạo hành gia đình là xảy ra thường xuyên và rất nhiều và từ trước tới nay.
Nó chưa do là chưa có hậu quả.
Là đặc biệt nghiêm trọng xảy ra như cái vụ án này.
Do đó đây là một cái vụ án được coi là điển hình và lấy đó làm cái thước đo về đạo đức con người để giáo dục chung cho xã hội.
Tại tòa, Nguyễn Võ Quỳnh Trang và Nguyễn Kim Trung Thái đã khóc, đã tỏ ra ân hận khi thừa nhận hành vi phạm tội như cáo trạng truy tố.
Những lời khai của các bị cáo trước tòa ngày hôm nay đã khiến tất cả những người có mặt tại phiên tòa không khỏi đau xót.
Và mong rằng qua vụ án này sẽ là bài học sâu sắc nhất cho mọi người.
Để không còn hình ảnh đau thương như bé Va, không còn tiếng kêu cứu của những nạn nhân vì bạo lực gia đình.
Liên quan đến đường dây đánh bạc ngàn tỷ qua mạng do đối tượng Phan Sào Nam và Nguyễn Văn Dương cầm đầu.
Bị cơ quan an ninh điều tra công an tỉnh Phú Thọ phát hiện vào tháng 8 năm 2000.
Sáng ngày 25 tháng 11 năm 2022, Cơ quan An ninh điều tra Công an tỉnh Bình Thuận đã khởi tố bắt tạm giam 4 tháng.
Đối với hai đối tượng có hành vi tổ chức đánh bạc qua mạng.
Với hình thức game bài đổi thưởng.
Hai đối tượng bị bắt gồm Lê Quang Hùng, sinh năm 1992, trú tại thị trấn Thuận Nam, huyện Hàm Thuận Nam, tỉnh Bình Thuận.
Và Đỗ Đình Thi, sinh năm 1994, trú tại xã Hàm Thắng, huyện Hàm Thuận Bắc, tỉnh Bình Thuận.
Cơ quan an ninh điều tra công an tỉnh Bình Thuận xác định có hai đối tượng Đỗ Đình Thi và Lê Quang Hùng.
Là những đối tượng đã đăng ký làm đại lý cấp 2 trên hệ thống rigvip tip.club.
Qua quá trình điều tra từ tháng 5 năm 2016 đến tháng 8 năm 2017.
Đỗ Đình Thi và Lê Quang Hùng đã đăng ký mở nhiều tài khoản ngân hàng thông qua dịch vụ ngân hàng điện tử.
Để thuận lợi trong quá trình giao dịch, mua bán rick cho các con bạc trên hệ thống game bài rigvip tip.club.
Tổng số rit giao dịch của hai đối tượng trên lên đến hơn 40 tỷ rit, tương đương khoảng 33,2 tỷ đồng tiền Việt Nam.
Và số tiền thu lợi bất chính của các đối tượng lên đến hàng trăm triệu đồng.
Hiện cơ quan an ninh điều tra công an tỉnh Bình Thuận đang tiếp tục điều tra mở rộng.
Để xử lý nghiêm các đối tượng theo quy định pháp luật.
Kính thưa quý vị, Công an thành phố Cao Lãnh, tỉnh Đồng Tháp cho biết vừa bắt giữ đối tượng gây ra hàng loạt vụ trộm cắp xe máy trên địa bàn.
Trước đó, qua công tác phối hợp tuần tra giữa Công an thành phố Cao Lãnh và Phòng Cảnh sát hình sự Công an tỉnh Đồng Tháp.
Đã bắt quả tang Quỳnh Hữu Nghĩa, sinh năm 2002, ngụ phường 3 thành phố Cao Lãnh, có hành vi trộm nóng xe mô tô.
Nhãn hiệu Future biển số 66B2 11839. Kiểm tra trên người và khám xét nơi ở của đối tượng, lực lượng chức năng tạm giữ một xe mô tô.
Nhãn hiệu quay biển số 66M3 38892, một bịch ni lông màu trắng bên trong có chứa ma túy, nhiều dụng cụ dùng để bẻ khóa xe và một số tăng vật có liên quan.
Qua làm việc, Nghĩa khai nhận đã cùng một đối tượng khác thực hiện trót lọt 11 vụ trộm nóng xe mô tô trên địa bàn thành phố Cao Lãnh.
Để lấy tiền sử dụng ma túy. Ngay lập tức lực lượng công an tiến hành tạm giữ đối tượng Quỳnh Văn Nam, sinh năm 1990.
Ngụ xã Tịnh Thới, thành phố Cao Lãnh về hành vi tiêu thụ tài sản do người khác phạm tội mà có, thu hồi 8 xe mô tô các loại.
Hiện công an thành phố Cao Lãnh tiếp tục điều tra mở rộng vụ án.
Công an thị xã Cai Lậy, tỉnh Tiền Giang vừa khởi tố vụ án, khởi tố bị can và lệnh tạm giam đối với Nguyễn Thị Phượng, sinh năm 1968.
Cư trú tại ấp An Thới A, xã An Khánh, huyện Châu Thành, tỉnh Bến Tre về hành vi lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Vào khoảng tháng 9 năm 2022, Phượng dự đám giỗ nhà người quen thuộc xã Tân Bình, thị xã Cai Lậy và gặp gỡ làm quen với bà Nguyễn Thị Biên, ngụ xã Tân Bình.
Tại đây bà Biên nói với Phượng có miếng đất cần bán nhưng không có người hỏi mua. Phượng hứa sẽ cúng để giúp bà Biên bán được.
Tin lời, Biên đã nhiều lần đưa cho Phượng tổng cộng hơn 35 triệu đồng.
Đến nay bà Biên vẫn không bán được đất nên đã đến công an thị xã Cai Lậy tố cáo Nguyễn Thị Phượng.
Dự báo tình trạng cờ bạc, cá độ bóng đá truyền thống và qua không gian mạng sẽ gia tăng trong thời gian diễn ra giải vô địch bóng đá thế giới World Cup năm.
giám đốc công an tp hcm đã chỉ đạo các đơn vị nghiệp vụ triển khai các biện pháp ngăn chặn các hành vi cá đổ bóng đá diễn ra trong thời gian qua
Các đơn vị nghiệp vụ triển khai các biện pháp ngăn chặn các hành vi cá độ bóng đá diễn ra trong thời gian.
Dây đánh bạc qua mạng tại tp hcm và Đồng Nai, khám xét 14 địa điểm.
Trong đó có 8 địa điểm tại 6 quận ở tp hcm, quận 4, quận 5, Phú Nhuận, Tân Bình, Bình Thạnh, Gò Vấp.
Với số tiền cá cược của đường dây này lên tới 30.000 tỷ đồng.
Cùng với đó, ngày 20 tháng 11, Công an tp Hcm đã khởi tố bắt tạm giam 13 đối tượng.
Làm việc cho công ty tài chính trách nhiệm hữu hạn một thành viên Mari Asset quận 4.
Chuyên cho vay trả góp, cho vay tiêu dùng với hàng chục đối tượng chuyên gọi điện khủng bố con nợ.
Người thân hoặc nơi con nợ làm việc.
Ngoài công tác đảm bảo an ninh trật tự, phòng chống tội phạm trong thời điểm cuối năm.
Thì lãnh đạo công an thành phố yêu cầu công an các đơn vị nắm tình hình.
Không để các hành vi cá độ diễn ra công khai tại những tụ điểm xem bóng đá trên không gian mạng.
Sáng nay ngày 25 tháng 11, tại quảng trường Lâm Viên, thành phố Đà Lạt.
Ủy ban Nhân dân tỉnh Lâm Đồng phối hợp với các sở, ban, ngành, đơn vị.
Có liên quan tổ chức thực tập phương án chữa cháy và cứu nạn cứu hộ cấp tỉnh năm 2022.
Tình huống giả định vào lúc 8 giờ ngày 25 tháng 11 năm 2022.
Tại khu vực sân khấu của công ty trách nhiệm hữu hạn chiếu phim tại quảng trường Lâm Viên.
Xảy ra sự cố chập điện gây cháy.
Trong khi đó, hệ thống báo cháy, hệ thống chữa cháy tại đây đang trong quá trình vận hành.
Nên đám cháy nhanh chóng lan ra toàn bộ khu vực sân khấu.
Thời điểm này, trong sân khấu đang có rất đông người, khoảng 300 người tham gia dự khán.
Cũng như nhiều vật dụng dễ bắt lửa.
Khi phát hiện hỏa hoạn, lực lượng phòng cháy chữa cháy tại chỗ đã nhanh chóng báo động khẩn cấp.
Gọi 114 để báo cháy, triển khai phương án chữa cháy tại chỗ.
Tiến hành đưa người và di chuyển tài sản ra khỏi khu vực cháy.
Nhận được tin báo, phòng cảnh sát phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ công an tỉnh.
Đã điều động tối đa lực lượng phương tiện chuyên dụng nhanh chóng đến hiện trường.
Phối hợp với lực lượng cơ sở triển khai đội hình, dùng vòi phun nước tổ chức chữa cháy.
Kết hợp tìm kiếm đưa nạn nhân ra khỏi đám cháy và cấp cứu kịp thời.
Sau khoảng 30 phút, đám cháy đã được dập tắt hoàn toàn.
Bảo đảm an toàn về người và hạn chế thiệt hại tài sản.
Đây là đợt thực tập phương án chữa cháy và cứu nạn cứu hộ có quy mô lớn trong năm 2022.
Với sự tham gia của nhiều lực lượng do Ủy ban nhân dân tỉnh chủ trì.
Buổi thực tập diễn ra nghiêm túc, an toàn, đảm bảo đúng yêu cầu kỹ thuật đề ra.
Thông qua buổi thực tập này nhằm tăng cường khả năng thường trực, sẵn sàng ứng phó.
Xử lý với các tình huống cháy nổ xảy ra của lực lượng phương tiện tại chỗ.
Nâng cao khả năng sẵn sàng chiến đấu, năng lực chỉ huy điều hành và công tác phối hợp.
Giữa lực lượng cảnh sát phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ của công an tỉnh.
Với các lực lượng khác trong việc xử lý các tình huống cháy nổ lớn xảy ra.

tổng kiếm ngạch việt nam mỹ la tinh năm hai nghìn hai mươi hai tổ chức ngày hai mươi năm tháng mười một tại tp hcm
Mỹ Latin năm 2022 tổ chức ngày 25 tháng 11 tại thành phố Hồ Chí Minh. 10 tháng đầu năm 2022, tổng kim ngạch hai chiều Việt Nam và các nước Mỹ Latin.
Đạt 18,7 tỷ usd, tăng 10,5.
Trong đó chỉ tính riêng kim ngạch thương mại giữa thành phố Hồ Chí Minh và khu vực Mỹ Latin.
Từ đầu năm đến nay đạt 1,25 tỷ usd, tăng 13,5% so với cùng kỳ năm 2021.
Trong đó kim ngạch xuất khẩu của thành phố vào các thị trường Mỹ Latin đạt 700 triệu đô la Mỹ.
Và kim ngạch nhập khẩu đạt 550 triệu đô la Mỹ.
Theo ông Võ Văn Hoan, Phó Chủ tịch Ủy ban Nhân dân tp Hcm, dù đã có nhiều tăng trưởng tích cực.
Nhưng quan hệ kinh tế giữa thành phố Hồ Chí Minh và khu vực Mỹ Latin vẫn chưa xứng tầm.
Còn nhiều dư địa để phát triển cho các doanh nghiệp thành phố.
Hiện thương mại hai chiều của Việt Nam Mỹ Latin luôn nằm trong số các thị trường đạt tăng trưởng cao nhất.
Không chỉ là thị trường xuất khẩu tiềm năng cho các sản phẩm thế mạnh của Việt Nam.
Như dệt may, da dày, nông sản.
Mỹ Latin còn là khu vực cung ứng nguyên phụ liệu quan trọng cho ngành sản xuất của Việt Nam.
Sự kiện cũng thu hút hơn 100 doanh nghiệp Việt Nam tham gia.
Hoạt động kết nối trực tiếp với gần 30 doanh nghiệp Mỹ Latin.
Trong các lĩnh vực nông sản, thực phẩm, dệt may, y tế.
Qua đó tìm kiếm cơ hội hợp tác kinh doanh giữa hai bên.
Các cảnh quan, điểm đến và nét văn hóa đặc sắc của Gia Lai đã được giới thiệu.
Tại hội nghị xúc tiến du lịch tỉnh Gia Lai tại thành phố Hồ Chí Minh diễn ra vào chiều nay ngày 25 tháng 11.
Sự kiện nhằm tạo điều kiện cho doanh nghiệp du lịch Gia Lai được tiếp cận với thị trường Thành phố Hồ Chí Minh.
Đẩy mạnh sự kết nối, hợp tác phát triển du lịch giữa hai địa phương.
Những năm gần đây, du lịch Gia Lai đang là điểm đến mới trong chương trình du lịch Tây Nguyên.
Với vẻ đẹp hoang sơ tự nhiên thu hút được đông đảo du khách.
Đặc biệt là giới trẻ và khách du lịch ưa thích du lịch sinh thái văn hóa.
Không chỉ có lợi thế về sinh thái rừng với cảnh quan thiên nhiên đẹp.
Gia Lai còn là cái nôi của văn hóa cồng chiêng Tây Nguyên.
Với sự đa dạng đặc sắc của văn hóa bản địa người Sarai, Ba Na.
Cùng với đó là nhiều di tích văn hóa lịch sử có giá trị cao.
Tuy nhiên, dịch bệnh Covid-19 đã khiến hoạt động du lịch tại đây gần như tê liệt.
Lượng khách du lịch và doanh thu du lịch trong 2 năm 2020 2021 của Gia Lai.
Chỉ mới xấp xỉ gần 40% của năm 2019.
Với việc đẩy mạnh xúc tiến du lịch tại thành phố Hồ Chí Minh.
Hai địa phương kỳ vọng những tour tuyến mới sẽ hình thành, hoàn thiện.
Từ những đóng góp thiết thực của các doanh nghiệp du lịch.
Góp phần tăng cường trao đổi khách, tăng lượng khách giữa hai địa phương.